Đến tối ngày 1 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm đã ghi nhận thêm 19 ca nghi nhiễm COVID-19.
Trong cộng đồng được Bộ Y tế công bố. Các bệnh nhân này đều liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Và đã được cách ly.
Tổng số ca nhiễm Covid-19 tính từ ngày 27 tháng 5 đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh là 219 ca.
Và có liên quan Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng quận Gò Vấp.
Bên cạnh 19 ca tối ngày 1 tháng 6, HCDC ghi nhận một trường hợp nghi nhiễm Covid-19 mới.
Tạm trú tại khu nhà trọ thuộc một con hẻm trên đường Cách mạng tháng 8, quận 3.
Trung tâm Y tế quận 3 cùng các lực lượng chức năng của địa phương xuống hiện trường.
Phong tỏa hai ngã đường ra vào của con hẻm, tiến hành điều tra truy vết và lấy mẫu xét nghiệm.
Các trường hợp tiếp xúc.
Trong chiều ngày 1 tháng 6, lực lượng chức năng đã phong tỏa hẻm 392 Cao Thắng.
Quận 10, tp hcm liên quan ca bệnh 7445 ngụ tỉnh Long An.
Theo thông tin từ Viện Pasteur tp hcm, qua xét nghiệm, cha và anh trai của bệnh nhân 7400.
cũng có kết quả dương tính với covid mười chín.
Trong ngày 1 tháng 6, thành phố Thủ Đức và các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh đã truy vết khoanh vùng dập dịch.
Khi nhận thông tin của các trường hợp này.
Cục Hàng không cũng vừa có văn bản chiều tối ngày 1 tháng 6 yêu cầu giảm tần suất chuyến bay nội địa.
Đến và đi Tân Sơn Nhất để phòng dịch Covid 19.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 14 tháng 6, các hãng chỉ khai thác tối đa 63 chuyến khứ hồi.
Đến sân bay Tân Sơn Nhất mỗi ngày.
Trong đó Vietnam Airlines là 28 chuyến, Vietjet 20 chuyến, Pacific Airlines 3 chuyến.
Và Viettravel Airlines một chuyến.